Tại sao quận 7 kiểm soát được dịch?
Số ca nhiễm, tỷ lệ nhiễm cộng đồng và số ca tử vong ở quận này.
Đều rất thấp khi so sánh với mặt bằng chung của cả thành phố trong mấy tuần qua.
Lý giải cho điều này, quận 7 nằm trong nhóm tiêm chủng hiệu quả nhất thành phố.
Tính đến ngày 2 tháng 9, quận đã tiêm gần 244.000 mũi.
Điều đó có nghĩa gần như toàn bộ người dân của quận.
Đặc biệt là nhóm người già trên 65 tuổi có bệnh lý nền.
Đều đã hoàn thành mũi 1, bắt đầu mũi 2.
Để theo dõi và chăm sóc người dân có nhu cầu y tế trong mùa dịch.
Quận lập ra 10 tổ y tế cộng đồng, quy mô trên 10 đến 15 người một tổ.
Trong đó phần lớn là các bác sĩ, điều dưỡng, sinh viên y khoa, hội chữ thập đỏ.
Đây là lực lượng phản ứng nhanh với nhiệm vụ thăm khám.
Chăm sóc cho F F1 trong cộng đồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ hai, sàng lọc, cấp cứu các F có thể chuyển nặng để chuyển tuyến kịp thời.
Thứ ba, hỗ trợ kết nối xe cấp cứu cho người dân.
Thứ tư, giúp đỡ y tế cho người ở khu phong tỏa.
Giúp người dân xét nghiệm nhanh để phát hiện bệnh kịp thời để chữa trị.
Thứ năm, phối hợp tuyên truyền kiến thức phòng chống dịch.
Quận cũng bàn giao 10 xe cấp cứu cho 10 phường.
Người dân có vấn đề y tế có thể liên hệ vào đường dây nóng.
Của tổ y tế cộng đồng phường nơi cư trú.
Bên cạnh đó, quận 7 đã xây dựng các trạm y tế chăm sóc F tại nhà.
Hiện đã có 44 trạm y tế, trong đó có 34 trạm lưu động.
Với tổng số trên 350 bác sĩ, dược sĩ, điều dưỡng và tình nguyện viên.
Họ đảm nhận nhiệm vụ điều trị, chăm sóc ban đầu cho các bệnh nhân nhẹ.
Có bệnh lý thông thường.
Đến nay, các trạm y tế đã khám trực tiếp cho gần 1.100 người.
Tư vấn trực tuyến cho hơn 3.300 người.
Chuyển kịp thời 40 trường hợp trở nặng đi cấp cứu.
Về hạ tầng y tế chăm sóc F, quận đã tổ chức 21 khu cách ly tập trung.
Quy mô 3.400 giường.
Đây là khu vực dành cho các F không có điều kiện tự cách ly tại nhà.
Hoặc f có triệu chứng nhẹ.
Có một số bệnh nền được theo dõi kịp thời để ngừa tình trạng F trở nặng nhanh.
Do biến chủng Delta, các khu cách ly có trang bị oxy, thuốc điều trị covid mười chín.
Với các f có triệu chứng trung bình, nặng và hồi sức cấp cứu ban đầu.
Quận đã tổ chức 3 cơ sở điều trị gồm Bệnh viện quận 7.
Bệnh viện Đa khoa Tân Hưng và Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1.
Sức chứa tổng thể là 690 giường, hiện đang điều trị cho gần 500 người.
Riêng Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1 có trang bị một bồn oxy 32 tấn.
Cùng hệ thống oxy trung tâm đảm bảo cung cấp cho hàng trăm bệnh nhân cùng lúc.
Đồng thời còn có 50 máy thở dòng cao HFNO, 54 máy tạo oxy.
Ngoài ra, quận còn có quy chế phối hợp liên kết với các bệnh viện tư nhân trên địa bàn.
Bệnh viện FV, Bệnh viện Tâm Đức và với các bệnh viện giã chiến của thành phố.
Bệnh viện giã chiến số 16, trung tâm hồi sức của Bệnh viện Bạch Mai.
Mô hình này giúp người dân quận 7 có thể tiếp cận dịch vụ y tế kịp thời.
Trong trường hợp các cơ sở của quận 7 gặp quá tải hoặc không đủ điều kiện và khả năng chữa trị.
Quận 7 cũng chủ trương và kế hoạch hình thành nhiều tầng.
Nhiều lớp tự quản để đảm bảo nhu cầu y tế của người dân được đáp ứng kịp thời.
Tương tự tổ tự quản trong y tế, quận 7 cũng tổ chức mô hình tự quản về an sinh xã hội.
Cứ mỗi 30 đến 50 hộ gia đình thì sẽ lập ra một tổ tự quản.
Dưới sự theo dõi và quản lý của tổ dân phố, các khu phố sẽ lập ra ban tự quản để theo dõi, hỗ trợ tổ dân phố.
Mỗi phường sẽ có nhiều ban tự quản.
Bằng mô hình này, nhu cầu của từng hộ gia đình sẽ được các tổ tự quản nắm bắt kịp thời.
Vận động các nguồn lực để tự hỗ trợ lẫn nhau hoặc đề xuất trung tâm tiếp nhận.
Điều phối và cứu trợ hàng hóa, thực phẩm cho người dân gặp khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Tổ tự quản cũng sẽ giúp thống kê, hỗ trợ việc chi các chế độ, chính sách cho người dân.
Theo các gói cứu trợ từ ngân sách chính phủ, chính quyền thành phố, các gói cứu trợ khác.
Quận 7 cũng là địa phương thuộc nhóm tiên phong thành lập trung tâm tiếp nhận.
Điều phối và cứu trợ hàng hóa, thực phẩm cho người dân khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Đó là những lý do quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm soát được dịch bệnh sớm nhất.